Theo quy định của luật thủy sản mới từ ngày 1 tháng 4 năm 2020, toàn bộ tàu cá có chiều dài từ 15 m trở lên muốn ra khơi bắt buộc phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Thực hiện chủ trương này, tỉnh Bình Định đã đẩy mạnh tuyên truyền, kết hợp các giải pháp hỗ trợ để ngư dân có điều kiện lắp đặt thiết bị giám sát.
Nhờ đó, tỉnh Bình Định đã gần như lắp đặt xong thiết bị giám sát hành trình tàu cá và thông qua thiết bị giám sát đã dần kiểm soát được tình trạng tàu cá vi phạm.
Cảng cá Quy Nhơn là đơn vị thứ hai được chia sẻ phần mềm giám sát tàu cá ngư dân khi đang khai thác ở vùng khơi tại Bình Định.
Từ phần mềm được chia sẻ này, cán bộ thủy sản có thể biết được tàu cá nào hoạt động ở đâu, thuộc vùng biển nào.
Đến thời điểm này, đã có hơn 95% trong hơn 3.100 tàu cá trên 15 mét tại Bình Định.
Đã lắp đặt xong thiết bị giám sát hành trình.
Thông qua hệ thống giám sát hành trình tàu cá, 5 tháng qua ở Bình Định không còn tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài, một tín hiệu vui mà năm trước là vấn nạn nhức nhối.
Ở đây mình thấy có rất là các địa phương đã vào cuộc, cả hệ thống chính trị.
Thứ hai đó là cái công tác tuyên truyền đã tốt hơn.
Thứ ba là triển khai các nội dung của luật thủy sản.
Thời gian qua, tỉnh Bình Định triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để tháo gỡ thẻ vàng EC.
Trong đó đẩy mạnh tuyên truyền để người dân chấp hành lắp đặt thiết bị giám sát hành trình. Phương tiện nào không đảm bảo, không có lắp đặt thiết bị hành trình thì đơn vị sẽ kiên quyết không xuất bến. Đối với những tàu cá mà vào hoạt động ở ngư trường phía Nam á, thì riêng chỗ.
Chi cục Thủy sản Bình Định cũng như là một số mà lâu nay thì người ta là chẳng hạn làm thủ tục giấy tờ phương tiện, người ta đưa máy lắp đặt hành trình vào ở trong Nam để mà lắp đặt. Hiện tỉnh Bình Định còn khoảng 140 tàu đang chờ lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Những tàu cá này hiện đang được lực lượng bộ đội biên phòng giám sát, không cho ra khơi và tước giấy phép khai thác.
Đó là cách Bình Định thực hiện quyết liệt nhằm chấm dứt tình trạng ngư dân vi phạm vùng biển nước ngoài.